Có thể có nhiệt độ cao trên 28 độ. Các tỉnh thành phía nam của đèo Hải Vân từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ban ngày trời còn có nắng với mức nhiệt khá cao, từ 32 đến 35 độ. Nhưng đến khoảng chiều tối thì mây đối lưu sẽ phát triển mạnh, gây mưa rào và dông rải rác cho khu vực.
Chủ yếu là khu vực Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Cũng giống như khu vực Bắc và Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ trong thời kỳ này.
Cũng xuất hiện mưa rào và rông trong thời điểm chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng với mức nhiệt ở khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ, còn khu vực Nam Bộ cao hơn từ 32 đến 35 độ.
Trên biển khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió chuyển dần sang hướng đông bắc.
Cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động nguy hiểm với sóng biển có thể cao trên 2 mét.
Nên tàu thuyền không nên ra khơi để có thể bảo đảm được an toàn.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng có gió hướng đông bắc đến đông cấp 4.
Riêng khu vực Bắc của Bắc Biển Đông có gió mạnh phổ biến cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, tình trạng biển động.
Khu vực Nam Biển Đông thời tiết còn ở trong trạng thái tốt.
Gió nhẹ nên các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.